Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa triệt xóa 4 đường dây chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố.
Với lãi suất từ 300 đến 365% một năm.
Bốn đối tượng cầm đầu bốn đường dây khác nhau gồm Nguyễn Văn Quỳnh và Vũ Văn Hậu.
Cùng quê ở thành phố Hải Phòng, Lê Bá Hải và Nguyễn Tuấn Anh cùng quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Từ cuối năm 2021, các đối tượng đến Đà Nẵng và cầm đầu từng đường dây riêng lẻ.
Cho vay nặng lãi. Thủ đoạn là đăng thông tin quảng cáo cho vay trên các hội nhóm.
Của mạng xã hội Facebook hoặc đến các khu chợ để phát tờ rơi chào mời.
Người vay chỉ cần cung cấp thông tin địa chỉ của mình để các nhóm này cử người đi thẩm định.
Lãi suất mà các đối tượng cho vay từ 300% đến 365% một năm.
Phí dịch vụ từ 3% đến 5% số tiền vay.
Nếu như người vay không trả tiền đúng hạn thì các đối tượng liên tục gọi điện.
Nhắn tin và đến tận nhà để chửi bới, đe dọa khủng bố tinh thần.
Bước đầu thì.
Bốn đối tượng khai nhận đang cho hơn 60 người vay với tổng số tiền khoảng